Tại đơn vị thận nhân tạo thuộc khoa thận nội tiết Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Các y bác sĩ nơi đây luôn là chỗ dựa vững chắc và chăm sóc chia sẻ với bệnh nhân.
Đồng thời cũng là những tấm gương sáng cho mọi người noi theo.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là ca làm việc thứ tư trong ngày của các y bác sĩ tại đơn vị thận nhân tạo.
Thuộc khoa thận nội tiết, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Bệnh nhân Phạm Viết Hiền, quê ở xã Tam Dân, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Đã chạy thận nhân tạo ở đây hơn 10 năm.
Anh Hiền đã quen thuộc và nhớ tên tất cả các y bác sĩ của đơn vị.
Không chỉ vì họ là những người đã điều trị cho anh.
mà còn bởi các y bác sĩ ở đây đã tạo động lực và niềm hy vọng.
Để anh chiến đấu với bệnh tật trong hơn 10 năm qua.

nhiều bác sĩ phải làm liên tục trong vòng mười sáu đến mười tám tiếng đồng hồ một ngày
để chạy thận cho các bệnh nhân

Tiếng đồng hồ một ngày để chạy thận cho các bệnh nhân. Không chỉ làm tốt chuyên môn.
Trong quá trình điều trị mà các y bác sĩ ở đây cũng nhớ rõ tên, quê quán.
Hoàn cảnh và tình trạng sức khỏe của từng bệnh nhân.
Để kịp thời quan tâm, động viên đến từng trường hợp.
Là gần gũi, tạo không khí thân thiện và lắng nghe những ý kiến tâm tư nguyện vọng của bệnh nhân.
Để mà phục vụ bệnh nhân một cách tốt nhất, để cho bệnh nhân yên tâm điều trị.
Bằng sự tận tụy và tinh thần trách nhiệm với người bệnh.
Các y bác sĩ của đơn vị thận nhân tạo thuộc khoa thận nội tiết, Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam.
Đã mang lại niềm vui, thắp lên niềm hy vọng và mang lại sự sống cho nhiều bệnh nhân bị suy thận ở địa phương.